Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác đã đến thăm chúc mừng Giáng sinh tại Tòa Tổng giám mục Giáo phận Huế.
Đức Tổng giám mục Giuse Nguyễn Chí Linh cùng đông đảo các vị linh mục, tu sĩ, chức sắc công giáo đã long trọng tiếp đón đoàn.
Năm 2021, đất nước có nhiều sự kiện chính trị quan trọng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ sự tin tưởng Tòa Tổng Giám mục, các vị chức sắc tôn giáo, giáo dân sẽ tiếp tục phát huy, đồng hành vì sự phát triển của đất nước.
Thay mặt đoàn công tác, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chúc Đức Tổng Giám mục, các linh mục, tu sĩ, chức sắc Công giáo cùng đông đảo giáo dân một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.